Vào hồi 10 giờ ngày 8 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 12,8 độ Vĩ Bắc, 116,3 độ Kinh Đông, cách đảo Song Tử Tây quần đảo Trường Sa khoảng 270 km về phía đông bắc. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, giật cấp 14, bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật cấp 8 trở lên khoảng 150 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được từ 5 đến 10 km và có khả năng mạnh thêm. Đến 10 giờ ngày 9 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 12,6 độ Vĩ Bắc, 114,2 độ Kinh Đông, cách đảo Song Tử Tây khoảng 140 km về phía Bắc. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, giật cấp 15. Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, do ảnh hưởng của bão và không khí lạnh, phía Bắc vĩ tuyến 11 độ Vĩ Bắc, phía Đông kinh tuyến 10.